Nhằm hướng dẫn cho người dân những kỹ năng cần thiết, bảo đảm an toàn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt tổ chức tập huấn kỹ năng thoát hiểm.
Khi xảy ra cháy nổ trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại quận Bắc Từ Liêm.
Đây là một buổi tập huấn thu hút đông đảo sự tham gia của người dân quận Bắc Từ Liêm do các chiến sĩ.
Của Ban Chỉ huy quân sự quận tận tình hướng dẫn cách sử dụng mặt nạ MV5 cũng như kỹ năng.
Thoát nạn khi có tình huống cháy nổ bất ngờ xảy ra.
Trực tiếp hôm nay thì đây là một cái buổi rất là bổ ích để giúp cho tất cả các cơ quan doanh nghiệp cũng như là các cơ quan doanh nghiệp cũng như là toàn thể dân ở các tòa nhà chung cư trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm biết được để cách tự phòng chống và tự giải cứu mình khi mà có hỏa hoạn xảy ra. Cái việc này thì chúng tôi nghĩ là thực sự là cần thiết, không phải đối với người dân, người lớn tuổi mà tất cả từ phải là từ các trẻ em, nó phải từ các trung tâm rồi kết hợp với nhà trường thì hướng dẫn các cháu biết cách phòng vệ.
Những cái đơn giản nhất, ví dụ như dùng khăn ướt hay là dùng chăn để mà thoát hiểm khi mà cái đám cháy rất là nhỏ.
Nhằm nâng cao kỹ năng thoát hiểm cho mỗi người dân, công tác tập huấn không chỉ có lý thuyết hướng dẫn sử dụng.
Mà người dân còn được quan sát các tình huống giả định khi xảy ra cháy nổ để nắm được kỹ năng thoát hiểm khi cần thiết.
Thực hiện là thang dây để cho.
Khi thoát nạn từ trên nhà cao tầng, từ tầng 17, 18 hoặc là tầng 4, tầng 5 xuống thì có thang dây.
Tổ chức cho đi bằng cái chăn và màn gió để buộc vào với nhau để thoát hiểm xuống bên dưới.
Cái buổi tập huấn hôm nay đã đề ra một số cái tình huống nó rất là sát với tình huống cháy nổ.
Đối với các khu chung cư cao tầng.
Và cái mục tiêu của chúng tôi làm thế này để cho người dân dự cái lớp tập huấn này.
Nắm được các kỹ năng và.
Khi mà xảy ra thì người ta có một cái chủ động trong cái việc mà vận dụng cái buổi tập huấn hôm nay.
Sự cố cháy nổ có thể xảy ra ở bất cứ nơi đâu và bất cứ gia đình nào.
Những buổi tập huấn thực tế về kỹ năng thoát hiểm như thế này sẽ là nền tảng để người dân hiểu rõ.
Và nâng cao ý thức trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.